Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Peso hay được gọi là quán bar ở địa chỉ số 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tại đây, lực lượng chức năng ghi nhận có 35 bàn với 350 khách đang ăn uống rượu bia, nghe nhạc mạnh và có 68 nhân viên phục vụ.
Qua kiểm tra nhanh, công an phát hiện 74 khách và 17 nhân viên quán đã dương tính với ma túy.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty Feso chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật như hoạt động quán bar vượt quá thời gian quy định.
Có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng ma túy trái phép.
Hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này cũng như các đối tượng có liên quan.